Liên quan đến vụ việc hai cô gái tử vong tại hồ Iaconop, thị trấn Iaconop, huyện Iaka.
Cơ quan chức năng huyện Iak tỉnh Đắk Lắk cho biết vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm ngày 6 tháng 8, hai cô gái là Lưu Thị Bảo Yến, 19 tuổi, trú tại xã Ea Tuyết.
Và Lưu Thị Thương, 19 tuổi, trú tại xã Cư Giang, huyện Ia Ca, rủ nhau cùng đi chơi.
Cho đến khoảng 22 giờ cùng ngày, gia đình không thấy hai con trở về nên đã báo cho lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng các lực lượng chức năng và người dân đã tổ chức tìm kiếm.
Cho đến khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng và người dân đã tìm thấy thi thể của chị Yến.
Tại hồ Iaconop. Tiếp đó tìm thấy thi thể của chị Thương vào lúc 10 giờ 30 phút cùng ngày cũng tại hồ Iaconop.
Hiện lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể của hai nạn nhân cho gia đình lo mai táng.
Và đang xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ việc.